Trong khi đó thì ngày hôm nay 16 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục thực hiện chỉ thị số 16.
Tuy nhiên, có điều chỉnh và bổ sung một số đối tượng ngành nghề cần thiết hoạt động trở lại.
Đảm bảo nhu cầu của người dân và phục vụ công tác phòng chống dịch.
Trong đó thì các shipper được giao hàng liên quận.
Còn tại Đà Nẵng, sau một tháng thực hiện giãn cách ai ở đâu ở đó.
Thành phố Đà Nẵng cơ bản đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Tính đến nay đã có 28 xã phường trên 6 quận huyện không có ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Trong vòng 14 ngày và không có khu vực phong tỏa.
Trên cơ sở đó, thành phố đã nới lỏng nhiều hoạt động dịch vụ.
Tại các vùng xanh và vùng vàng từ 8 giờ ngày hôm nay 16 tháng 9.
Phường An Hải Đông, quận Sơn Trà là khu vực thuộc vùng vàng của thành phố Đà Nẵng.
Sau khi có quyết định nới lỏng một số hoạt động ở vùng vàng và vùng xanh.
Nhiều hàng quán tại đây đã mở cửa phục vụ trở lại theo hình thức bán mang về.
Sau một tháng thực hiện nghiêm giãn cách ai ở đâu ở đó, người dân thành phố Đà Nẵng đã dần bắt đầu lại cuộc sống trong trạng thái bình thường mới.
Thành phố cũng đang nỗ lực để thu hẹp vùng đỏ, mở rộng vùng xanh.
Cùng với đó, người dân cũng nâng cao ý thức để tình hình dịch bệnh được kiểm soát.